Thời gian qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, hoạt động buôn lậu thiết bị y tế, thuốc kém chất lượng ngày càng gia tăng.
Mới đây tại khu vực cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành, lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện hai đối tượng dùng xe ô tô chở lô hàng nghi là thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng biên phòng đã phát hiện trong cốp xe ô tô này có một thùng cắt tông, bên trong chứa 400 hộp thuốc tân dược dạng viên, vỏ có in chữ nước ngoài.
Hai đối tượng đi trên xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận đã mua gom số lượng thuốc trên, sau đó mang ra thị trường tiêu thụ.
vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế lào cai điều tra làm rõ